Thưa quý vị, hơn một tuần sau trận động đất và các dư chấn dữ dội ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Số nạn nhân thiệt mạng ở cả hai nước được xác định đã lên tới hơn 41.000 người.
Tại Syri thì hệ thống y tế đang gặp nhiều khó khăn trong công tác điều trị cho các nạn nhân sống sót sau thảm họa.
Các bác sĩ tại nhiều vùng động đất tàn phá đang phải tìm đủ mọi cách để giữ lại mạng sống cho các bệnh nhân.
Bệnh viện Al-Shiba ở trung tâm thành phố Idlib, Syria không có nổi một chiếc giường bệnh trống.
Các sinh viên y khoa cũng được huy động để khám và điều trị cho các nạn nhân của trận động đất.
Bao nhiêu giờ đồng hồ trôi qua kể từ khi động đất làm rung chuyển Thổ Nhĩ Kỳ và Syria là bằng đấy thời gian họ làm việc không ngừng nghỉ.
Chỉ tính riêng ở bệnh viện này, hiện có hơn 200 bệnh nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Chúng tôi có quá nhiều bệnh nhân.
nhiều hơn khả năng chống dịch
Khả năng tiếp nhận của bệnh viện.
Dù vậy, chúng tôi cũng sẽ cố hết sức.
Bệnh nhân đa chấn thương cần điều trị nhiều thứ, chứ không chỉ cấp cứu là xong.
Chúng tôi cần tất cả mọi sự hỗ trợ.
Bao gồm cả vật tư y tế và thiết bị phẫu thuật.
Trong khi chờ tiếp viện, những y bác sĩ ở đây sẽ tận dụng hết những gì họ có.
Chủ yếu là tùy cơ ứng biến.
Chúng tôi phải kiêm mọi việc.
Từ điều trị tim mạch đến thực hiện phẫu thuật.
Giờ không chia theo khoa nữa.
Tất cả nhân sự bệnh viện đều được huy động.
Nhưng thuốc trong kho dự trữ cũng sắp hết rồi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Hai năm chiến tranh đã nghiền nát hệ thống y tế của Syri.
Ít nhất 20 cơ sở y tế trên khắp vùng Tây Bắc Syri bị ảnh hưởng lớn.
Trong đó có 4 bệnh viện đã hư hại nặng.
Điều này khiến cho việc giúp đỡ hàng chục nghìn người bị thương trong thảm họa.
càng trở nên khó khăn hơn